Xin được chuyển sang tin tức thế giới.
Được biết, cơn sóng thần Omicron đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến nước Mỹ.
Số ca nhiễm COVID-19 trong một ngày tại nước này tiếp tục phá kỷ lục thế giới với hơn 1 triệu ca.
Theo truyền thông Mỹ cho biết, số ca nhiễm COVID-19 tại Mỹ trong ngày 3 tháng 1 là 1,06 triệu ca.
Con số kỷ lục mới của thế giới từ đầu dịch.
Con số này gần gấp đôi kỷ lục trước đó cũng tại Mỹ.
Số ca nhiễm cao nhất trong một ngày được ghi nhận ở các nước khác trừ Mỹ.
Là vào ngày 7 tháng 5 năm 2021 tại Ấn Độ với hơn 414.000 ca.
Theo truyền thông Mỹ, số liệu ca nhiễm bị báo cáo chậm trong kỳ nghỉ năm mới.
Có thể góp phần khiến số liệu ngày 3 tháng 1 bùng nổ.
Tuy nhiên, con số thực tế được cho là có thể còn cao hơn.
Vì nhiều người tự xét nghiệm tại nhà và không báo cáo kết quả với chính quyền.
Việc gia tăng số ca nhiễm đã gây ảnh hưởng lớn đến các hoạt động.
Như trường học, công sở bị đóng cửa, bệnh viện quá tải, chuỗi cung ứng bị tắc nghẽn.
Và nhiều chuyến bay bị hủy vì thiếu nhân viên.
Cnn dẫn dữ liệu mới công bố của Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ cho thấy.
Hơn 103.000 người đang nhập viện vì COVID-19.
Lần đầu tiên vượt mức 6 con số trong gần 4 tháng.
Kỷ lục trước nay được ghi nhận vào ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Với hơn 142 ca đang điều trị.
Các tiểu bang cũng báo cáo số ca nhập viện gia tăng là trẻ em.
Bên cạnh đó, những ca nhập viện chủ yếu là người chưa tiêm vaccine.
Theo số liệu của Đại học Johns Hopkins.
Mỹ đã ghi nhận tổng cộng hơn 56 triệu ca COVID-19.
Trong đó 827.753 ca tử vong.
Tình trạng số ca nhập viện gia tăng xảy ra giữa làn sóng bùng phát dịch do biến thể Omicron.
Các nghiên cứu ban đầu cho thấy Omicron có thể gây bệnh nhẹ hơn.
Nhưng việc lây lan quá nhanh.
Khiến các bệnh viện.

Tiến sĩ Anthony Fauci, trưởng cố vấn y tế Tổng thống Mỹ.
Gần đây cảnh báo ngay cả khi Omicron gây bệnh nhẹ.
Việc có quá nhiều ca nhập viện cũng có thể gây áp lực lên hệ thống y tế.
Tiếp tục bản tin là những tin tức mới nhất về diễn biến của đại dịch.
Tại các điểm nóng trên toàn cầu.
Nhiều người dân Mỹ lo lắng và thất vọng trước làn sóng Omicron đang hoành hành.
Khi mà họ vẫn có thể mắc bệnh dù đã tiêm vaccine tăng cường.
Và thực hiện mọi biện pháp phòng bệnh.
Fair Ahmed, 39 tuổi, sống tại Washington DC.
Đã thận trọng kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Trong suốt 2 năm, cô chỉ đi ăn ở nhà hàng 3 lần.
Vợ chồng cô đều đã tiêm phòng đầy đủ, thậm chí tiêm nhắc lại.
Con cái họ cũng đã được tiêm vào hồi tháng 11, ngay khi đủ điều kiện.
Giữa tháng 12, Ahmed đi ăn trưa cùng với một đồng nghiệp cũ.
Họ ngồi ngoài trời.
Vài ngày sau, gia đình Ahmed.
Lần đầu tiên tham dự một buổi họp mặt trong nhà với các gia đình khác.
để nướng bánh quy Giáng sinh sau 2 năm.
Ahmed sau đó phát hiện mình mắc COVID-19.
2 ngày sau bữa cơm trưa, người đồng nghiệp cũ nhận kết quả dương tính với virus.
Ahmed đã xét nghiệm PCR và cả xét nghiệm nhanh và đều nhận kết quả âm tính.
Cô cũng thực hiện thêm một xét nghiệm PCR khác trước khi tham gia tiệc nướng bánh quy.
Những người khác đều nói cô đừng lo lắng.
Và hãy đến đó.
Nhưng 3 ngày sau bữa tiệc, Ahmed bắt đầu xuất hiện các triệu chứng.
Và ngày hôm sau, xét nghiệm PCR của cô cho kết quả dương tính.
Như thể tôi vừa phá hỏng Giáng sinh của mọi người và của chính gia đình mình vậy.
Cô nói về cảm giác khi vừa nhận kết quả xét nghiệm.
Trên khắp nước Mỹ và thế giới.
Những người tuân thủ mọi quy tắc và biện pháp để.

Covid-19 đang cảm thấy ngạc nhiên và thất vọng.
Các biện pháp phòng ngừa an toàn được phổ biến trong suốt 2 năm qua.
Như tiêm phòng, đeo khẩu trang, tránh tụ tập đông người.
Dường như mất tác dụng trong vài tuần qua dưới sức công phá của Omicron.
Biến chủng mới có khả năng lây truyền dễ dàng hơn những chủng SARS-CoV-2 trước đây.
Theo giáo sư Robert French, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Vaccine tại Bệnh viện Nhi Cincinnati cho biết.
Ai rồi cũng sẽ nhiễm virus thôi.
Nhưng nếu đã tiêm phòng, họ sẽ không bị bệnh.

Tuy nhiên, ông French khuyến khích mọi người không nên quá lo lắng hay tự trách bản thân.
Đối với hầu hết những người đã tiêm vaccine, những gì họ gặp phải chỉ như cảm cúm thông thường.
Dẫu vậy, tâm lý sợ hãi vẫn đeo bám nhiều bệnh nhân COVID-19 đã tiêm chủng.
Elaine Weingarten, một nhà trị liệu tâm lý ở Los Angeles, đã chứng kiến nhiều bệnh nhân khóc nức nở khi biết mình nhiễm Omicron.
Bà nói rằng mọi người dường như vẫn còn ám ảnh về cú sốc vào hồi tháng 3 năm 2020 khi COVID-19 bùng phát mạnh ở Mỹ.
Weingarten nói rằng việc cuộc sống của người dân bị hạn chế trong 2 năm qua đã góp phần khiến cho họ khó vượt qua được chấn thương tâm lý này.
Sức khỏe tâm thần của người dân đang chịu ảnh hưởng rất lớn, đặc biệt với sự xuất hiện của Omicron đã có sự gia tăng đột biến về các trạng thái tâm lý như chán nản hay là tuyệt vọng và bất lực.
Bà cho biết.
Giáo sư French của Bệnh viện Nhi Cincinnati cũng cho rằng mọi người vẫn cần nâng cao cảnh giác trong thời gian tới đây.
Đối với những người đã tiêm phòng đầy đủ cũng như tiêm tăng cường, phần lớn người mắc COVID-19 đều chỉ bệnh nhẹ và khả năng tử vong gần như bằng không.
Tuy nhiên, việc nhiễm virus đối với nhiều người là một lời nhắc nhở rằng cuộc sống vẫn chưa trở lại bình thường.
Thống kê của Reuters cho thấy số ca nhiễm nCoV được ghi nhận hàng ngày tại Mỹ đã tăng gấp đôi trong một tuần qua, đến mức trung bình kỷ lục là 418.000 trường hợp mỗi ngày.
Xét nghiệm ncov thực hiện trên cả nước trong giai đoạn này.
Kết quả dương tính. Tốc độ lây lan nhanh của biến chủng.
Khiến hơn 2.750 trường học quyết định lùi thời điểm mở cửa hoặc chuyển sang dạy học trực tuyến. Tuy nhiên, nhiều khu vực vẫn quyết định cho.
Trường học đón học sinh theo kế hoạch, trong đó có thành phố New York, dù đây là một trong những tâm.
Của đợt dịch lần này. Dữ liệu do chính quyền.
Chúng tôi cần khẳng định rõ rằng nơi an toàn nhất cho trẻ em chính là trường học.
Thị trưởng Eric Adams nói khi thăm một trường tiểu học ở khu Bronx.
Chỉ có một trường học ở Brooklyn phải đóng cửa trong tuần này do thiếu nhân lực.
Các thành phố như Milwaukee, Cleveland và Detroit áp dụng hình thức dạy học trực tuyến.
Hoặc đóng cửa trường học vì thiếu nhân lực và lo ngại chủng Omicron lây lan.
Khiến hàng chục nghìn học sinh bị ảnh hưởng.
Một số hệ thống trường học đang tận dụng xét nghiệm để tránh đóng cửa.
Ở thủ đô Washington, toàn bộ nhân viên giáo dục và 51.000 học sinh trường công.
Phải nộp kết quả xét nghiệm âm tính ncov trước khi đến trường ngày năm tháng 1.
Biện pháp tương tự cũng được thực hiện tại bang California.
Giới chức cam kết cung cấp bộ xét nghiệm tại nhà miễn phí cho toàn bộ 6 triệu học sinh trường công các cấp.
Số ca nhiễm tăng mạnh đã gây gián đoạn cuộc sống của nhiều người trên khắp nước Mỹ.
Trong kỳ nghỉ lễ cuối năm. Biến chủng Omicron buộc các hãng hàng không Mỹ.
Hủy hàng nghìn chuyến bay, khiến rất nhiều người không thể thực hiện được ước mơ đoàn tụ với gia đình.
Các cơ sở y tế vốn đã kiệt quệ sau hàng loạt đợt bùng phát và đang dần quá tải.
Vì lượng bệnh nhân gia tăng, cũng đang chịu ảnh hưởng từ làn sóng dịch mới.